Sau những diễn biến mới nhất trên chiến trường, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã tổ chức một cuộc họp với các chỉ huy lực lượng đang tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Nội dung cuộc họp là về việc tổ chức cung cấp liên tục vũ khí, thiết bị quân sự và đạn dược cho quân đội.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã lưu ý đáng kể đến các loại hình hỗ trợ toàn diện cho quân đội.
Cụ thể, ông Sergei Shoigu trao đổi về việc tiến hành công tác quân sự chính trị trong quân đội, hệ thống huấn luyện chiến đấu của các đơn vị dự bị.
Khi Mỹ và các đồng minh tại phương Tây cam kết hỗ trợ quân sự nhiều hơn cho Ukraine, giới chức hàng đầu của Nga đã công bố kế hoạch tăng cường sức mạnh quân sự vào năm 2023 với một loạt khí tài hiện đại được đưa vào sử dụng.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh cho Bộ trưởng Shoigu lập báo cáo chi tiết về các vũ khí và thiết bị cung cấp cho các đơn vị quân sự, đồng thời nêu đề xuất nhằm tăng cường hoạt động cho Bộ Quốc phòng.
trước đó tổng thống nga vladimir putin đã ra lệnh cho bộ trưởng shoigu lập báo chi tiết về các vũ khí và thiết bị cung cấp cho các đơn vị quân sự đồng thời nêu đề xuất nhằm tăng cường hoạt động cho bộ quốc phòng
trước đó tổng thống nga vladimir putin đã ra lệnh cho bộ trưởng shoigu lập báo chi tiết về các vũ khí và thiết bị cung cấp cho các đơn vị quân sự đồng thời nêu đề xuất nhằm tăng cường hoạt động cho bộ quốc phòng